Chào quý vị và các đồng chí, bây giờ là bản tin nhanh với các tin tức cập nhật. Liên quan tới thông tin một trường hợp tử vong do tiêm vaccine ngừa COVID-19 trên địa.
Huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk. Vào sáng nay, Giám đốc Sở Y tế tỉnh khẳng định trường hợp tử vong này không phải do tiêm vaccine ngừa COVID-19 như thông tin dư luận đã đưa. Trường hợp tử vong là một nam viên chức văn phòng của Ủy ban Nhân dân xã Ia Lơi, huyện Ea Súp đã tiêm hai mũi vaccine AstraZeneca.
AstraZeneca, mũi 1 vào ngày 11 tháng 8, mũi 2 vào ngày mùng 10, mùng 8 tháng 10. Ngày 16 tháng 10 thấy trong người mệt nên người này đã đi khám ở một phòng khám tư và được chẩn đoán xuất huyết dạ dày.
Người đàn ông này sau đó đã mua dịch về nhà tự truyền.
Đến ngày 19 tháng 10, người nhà đưa bệnh nhân tới Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên trong tình trạng ứ dịch màng phổi.
Bác sĩ chẩn đoán viêm phổi, theo dõi lao tứ phát.
Trào ngược dạ dày.
Tổn thương thận cấp. Và vào trưa ngày 20 tháng 10, tình trạng bệnh diễn biến nặng nên gia đình xin cho về nhà rồi tử vong vào chiều cùng ngày.
Bệnh nhân đã có tiền sử điều trị bệnh lao hai lần.
Mưa lũ kéo dài liên tục từ chiều tối ngày 22 tháng 10 cho đến trưa ngày 23 tháng 10 đã khiến cho nước lũ dâng cao, gây ngập sâu trên tuyến quốc lộ 1A.
Khiến cho nhiều tỉnh miền Trung bị ngập trong diện rộng.
Đáng chú ý tại huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Nước lũ dâng cao cô lập hoàn toàn hơn 260 hộ dân với hơn 1.000 nhân khẩu của thôn Lệ Bắc.
Thành phố Tam Kỳ vào chiều tối ngày 23 tháng 10, chính quyền đã phải di rời 340 hộ dân với gần 1.000 nhân khẩu đến nơi an toàn.
Mưa lớn tại tỉnh Quảng Ngãi, Thừa Thiên Huế cũng đã gây ngập úng, ngập lụt cục bộ tại nhiều tuyến đường.
Đối tượng tiếp cận bảo vệ, sau đó giả bộ say nắng nhờ mua dùm một chai nước.
Lợi dụng lúc bảo vệ vào trong mua nước, đồng bọn đã nhanh tay để lấy trộm chiếc SH1.
Vụ việc này vừa xảy ra tại cửa hàng Cop Foods, đường Đông Bắc, phường Tân Chánh Hiệp, quận 12, tp Hcm.
Trước đó vào trưa ngày 21 tháng 10, một nam thanh niên đến cửa hàng Cốp Food đưa 4.000 đồng cho ông Nguyễn Cảnh Đại.
Là bảo vệ của cửa hàng vào mua giúp chai nước.
Lúc này một thanh niên khác đến lấy trộm một chiếc xe máy của khách để ra phía ngoài rồi cả hai bỏ chạy.
Tiếp nhận thông tin vào ngày 23 tháng 10, Công an phường Tân Chánh Hiệp đã trích xuất camera của cửa hàng.
Và lấy lời khai của những người có liên quan để điều tra.